Vậy là chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Vào thời điểm này, bà con nông dân của tỉnh Quảng Ninh đang tích cực chăm sóc.
Chuẩn bị nguồn hoa cũng như là các loại hoa quả nông sản phục vụ thị trường Tết.
Bảo đảm nguồn cung cấp đầy đủ cho người dân trên địa bàn cũng như những người dân các tỉnh lân cận đón Tết.
Tới trang trại cam 360 thuộc huyện Hoành Bồ đúng vào dịp cam đường canh bắt đầu chín.
Chuẩn bị vào thu hoạch cho Tết Nguyên đán.
Theo chị Trịnh Thị Ngoan, chủ trang trại, so với các loại cây ăn quả khác cùng trồng trong trang trại.
Như vải, nhãn, thanh long, cam vinh, 2,7 hecta cam đường canh mang lại hiệu quả kinh tế cao hơn hẳn. Riêng nhà mình ở đây thì chỉ có là bán lẻ ở tại vườn hết, các khách du lịch vào mua hết thì không phải đi đầu mối nào hết. Vì toàn khách du lịch họ đi vào tham quan trải nghiệm, rồi các trường học, học sinh, các cháu vào tham quan trải nghiệm để mua hàng.
Trong khi đó, trang trại hoa ly của anh Thuyên đã xuống giống xong hơn 8 vạn cây hoa ly.
Thời tiết năm nay thất thường khó đoán định nên việc chăm sóc cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, nhờ việc đầu tư nhà mạng đồng bộ hiện đại nên anh Thuyên tự tin cung cấp cho thị trường 8 vạn cây hoa ly.
Với đủ 24 màu sắc rực rỡ dịp Tết Nguyên đán.
Sẽ cung cấp cho thị trường trong tỉnh và các tỉnh lân cận. Thế và bắt đầu từ tháng 12 âm lịch là sẽ giao hàng và dự kiến là sẽ xong cái việc giao hàng cho các cửa hàng vào ngày 15, 16 âm lịch của tháng 12.
Huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh đã định hướng phát triển mô hình trồng hoa trở thành thế mạnh.
Và xây dựng thương hiệu hoa Hoành Bồ.
Những mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao như thế này sẽ giúp người nông dân phát triển kinh tế hiệu quả hơn.
Đáp ứng được nhu cầu mua sắm ngày càng cao trong dịp Tết Nguyên đán.